Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ giết người xảy ra tại xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào lúc 12 h 30 phút ngày 29 tháng 1, bạn của Lê Hoàng Lợi xảy ra mâu thuẫn với Đoàn Văn Vũ Duy, sau đó Lợi đã dùng mũ bảo hiểm đánh Duy.
Đến 15 giờ cùng ngày, Duy cùng với cha là Đoàn Văn Luận và ba người khác đến tìm Lợi để nói chuyện thì xảy ra xô xát.
Lợi đã dùng dao bấm thủ sẵn trong người đâm trúng vào ngực trái của Duy và tiếp tục dùng dao đâm những người còn lại gây thương tích.
Duy được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang điều tra vụ nổ súng trước cổng một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc làm việc với nhau tại một công ty trong khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, thì một số công nhân xảy ra mâu thuẫn.
Đến sáng ngày 1 tháng 2, một công nhân đã gọi thêm người đi ô tô đến trước cổng công ty để chờ gặp mặt giải quyết mâu thuẫn.
Khi đối phương vừa dắt xe máy ra khỏi cổng công ty, một người đàn ông trên xe ô tô bất ngờ rút súng bắn liên tiếp nhiều phát đạn.
Rất may đạn không trúng người mà chỉ trúng xe máy. Sự việc khiến nhiều công nhân tan ca hoảng loạn.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ được một số vỏ đạn.
Qua truy xét, cơ quan công an đã tạm giữ đối với một số đối tượng liên quan để điều tra.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều vũ khí nguy hiểm, Bùi Viết Dũng quê tỉnh Quảng Bình vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Tiến hành kiểm tra hành chính phòng trọ của Bùi Viết Dũng thuộc phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an phát hiện 4 khẩu súng, 29 viên đạn các loại, nhiều vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ, 9 túi ni lông chứa ma túy đá và nhiều tăng vật khác.
Quá trình đấu tranh, Dũng khai nhận mua các loại ma túy trên mạng, mua các loại vũ khí trên mạng xã hội để về bán lại cho người khác.
Số ma túy trên Dũng mua về rồi phân nhỏ ra bán lại cho các con nghiện trên địa bàn.

Đối tượng nghiện ma túy đã lẻn vào bẻ khóa, lấy trộm xe máy.
Hiện các đối tượng đang bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tạm giữ để điều tra, xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 29 tháng 1, bốn đối tượng gồm Nguyễn Đình Hân, Nguyễn Văn Kha, Lê Quốc Kiệt cùng chú tại huyện Đông Hải và Bùi Duy Lâm, chú thị xã Giá Rai.
Phát hiện nhà một người dân trên địa bàn xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải đang tổ chức tiệc nhậu.
Trước sân để nhiều xe máy không có người trông coi.
Nên đã bẻ khóa lấy trộm ba chiếc xe rồi tẩu thoát.
Qua điều tra xác định bốn đối tượng trên đều có biểu hiện nghiện ma túy.
Nên cơ quan công an đang phối hợp với chính quyền địa phương làm thủ tục đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai trong thời gian gần đây đang có chiều hướng phức tạp.
Thậm chí là loại tội phạm này đang ngày càng liều lĩnh và manh động hơn khi chúng mang theo hung khí.
Và ngang nhiên đột nhập vào nhà dân.